Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chủ trì cuộc họp triển khai kết luận của Bộ Chính trị về việc xử lý các tồn tại yếu kém của một số dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả thuộc ngành công thương.
Về thực trạng của 12 dự án thì có 6 nhà máy đang vận hành sản xuất kinh doanh nhưng bị thua lỗ.
Trong đó có 4 nhà máy phân đạm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã thẳng thắn nhìn nhận hai nguyên nhân dẫn đến thua lỗ.
Đó là khi mà lập dự án và phê duyệt dự án thì làm rất nhanh, nhưng khi tổ chức thực hiện dự án thì lại rất trì trệ, vướng mắc với các nhà thầu IPC, kéo dài thời gian thi công và phải điều chỉnh mức đầu tư.